Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phạm Văn Hải, giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch CIT.
Địa chỉ tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là đối tượng thứ ba liên quan đến vụ án bị khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt bị can để tạm giam đối với Thái Minh Hoàng.
Nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang và Nguyễn Đình Tấn.
Giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa do vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duôi với xã Lăng.
Trong quá trình thi công dự án này.
Thái Minh Hoàng, đại diện đơn vị chủ đầu tư; Nguyễn Đình Tấn, đại diện đơn vị tư vấn giám sát.
Và Phạm Văn Hải tiến hành nghiệm thu không đúng với thi công thực tế, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Với hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Đối tượng Lê Văn Thanh sinh năm 1975, trú tại xã Minh Thạnh, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an huyện Dầu Tiếng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Bất ngờ bắt giữ đối tượng Lê Văn Thanh, lực lượng công an thu giữ trong người Thanh 4 túi ni lông chứa ma túy đá, một túi chứa 2 viên thuốc lắc. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh, lực lượng công an phát hiện thu giữ 120 gam ma túy đá, 4 dụng cụ giống súng và 88 viên đạn. Bước đầu Thanh khai nhận đã mua ma túy đá số lượng lớn, sau đó về chia nhỏ để bán lại kiếm lời. Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Quang Ninh, sinh năm 1999, ở xã Lê Ninh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn bắt giữ cùng tang vật là 107 viên ma túy loại MDMA.
Gói ma túy dạng ketamin và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Bước đầu, Ninh khai nhận số tăng vật thu giữ được là ma túy được mua ở thành phố Chí Linh về để bán kiếm lời.
Được biết đây là vụ mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn nhất được công an thị xã Kinh Môn bắt giữ từ đầu năm 2022 đến nay. Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, đến thời điểm này.
Một số địa phương như Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn còn bị ngập trong nước lũ, khiến cho cuộc sống của người dân gặp nhiều khó khăn. Cùng với chính quyền, lực lượng chức năng khác, công an hai tỉnh đã và đang khẩn trương triển khai nhiều hoạt động thiết thực nhằm giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Trung tâm thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, tan hoang sau trận lũ quét.
Đặt chân tới đây, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Do lũ quét tại các cơ quan, đơn vị, trường học.
Với những lớp bùn đất dày như thế này đã gây nhiều khó khăn cho công tác thu dọn.
Nhưng bằng tinh thần, trách nhiệm, lực lượng công an Nghệ An đã phối hợp tích cực với quân đội.
Cấp ủy, chính quyền và nhân dân cùng chung tay khắc phục hậu quả cơn lũ quét. Có thể nói là có những chỗ là đất.
Đai là lấp cả cao dày 1 mét, cho nên là cán bộ chiến sĩ là huy động tất cả những cái phương tiện rồi dụng cụ hiện có và quán triệt tinh thần anh em với tinh thần cao nhất, tích cực nhất, khẩn trương nhất và đảm bảo cái tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ. Và dự kiến thì trong cái thời gian khoảng từ 5 đến 7 ngày thì mới khắc phục hết được cả cái khu vực mà cơn lũ đã đi qua.
Mưa lớn những ngày qua cũng đã khiến huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ với phương châm nước rút đến đâu, khắc phục tới đó.
Công an huyện Hương Sơn đã huy động toàn lực lượng cùng với bà con nhân dân sớm khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4.
Thì trên địa bàn các xã thì đã bị ngập cục bộ.
Trước cái tình hình mưa lũ đó thì lãnh đạo công an huyện đã tập trung chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Công an các xã thị trấn là ứng trực 100% quân số và triển khai các biện pháp phòng chống lụt bão.
Đặc biệt là đảm bảo an toàn cho người dân.
Lãnh đạo công huyện đã chỉ đạo các lực lượng là giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau lũ.
Đặc biệt là để phối hợp với các cơ quan đơn vị trường học.
Là thu dọn.
Bùn đất này, rồi là khắc phục hậu quả sau lũ.
Nước lũ vẫn chưa rút hẳn.
Mưa lớn vẫn đang tiếp diễn.
Hiện nhiều vùng trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn còn trong tình trạng ngập sâu và cô lập.
Những chiến sĩ công an đã và đang tập trung mọi nguồn lực để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Góp phần giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Thông tin về tình hình dịch bệnh.
Ngày hôm nay 4 tháng 10, theo bản tin Bộ Y tế.
Việt Nam ghi nhận 1.020 ca mắc mới COVID-19, tăng hơn 200 ca so với ngày hôm qua.
Trong khi đó có 2 ca tử vong tại Bến Tre và Hà Nội.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 805 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên là 10 593 986 ca.
Và trong ngày 3 tháng 10, có 18.113 liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 260 triệu.
Thưa quý vị, khán giả, vào chiều ngày hôm qua, ngày 3 tháng 10.
Bộ Y tế đã thông tin về ca mắc đậu mùa khỉ đầu tiên tại Việt Nam.
Đó là nữ, 35 tuổi, thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh, khởi phát bệnh khi đang du lịch tại Dubai.
Trước đó thì kết quả xét nghiệm giải trình tự gen khẳng định.
Nữ bệnh nhân mắc đậu mùa khỉ chủng monkeypox virus thuộc clade LLB.
Và bên cạnh tình trạng của bệnh nhân đầu tiên.
Người dân đang quan tâm đến sức khỏe của những người tiếp xúc với ca bệnh này.
Những thông tin cụ thể từ phía Bộ Y tế sẽ có trong nội dung phóng sự ngay sau đây. Bệnh nhân nữ 35 tuổi, thường trú tại.